20 tấn mà mình lấy cái mốc là 20 tấn. Thì riêng cái thu nhập cái xoài Đài Loan là tương đương khoảng 400 triệu. Mà cái đó mình chưa trừ chi phí, 400 chắc khoảng tương đương chắc cả lời chả phải cỡ từ 200.
Trong những năm gần đây thì nói chung bà con trồng mía cũng rất là nhiều.
Nhưng mà mía thì nói chung là lợi nhuận nó không có.
Rồi bà con nghe chung là bỏ mía cũng nhiều.
Như cây dừa, rồi trồng nhãn, rồi trồng xoài, nhất là xoài Đài Loan, mang lại hiệu quả rất cao.
Thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp và chuyển dịch kinh tế đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Phát triển thủy sản trở thành kinh tế mũi nhọn của Cù Lao Dung.
Vì vậy, nhiều nông dân chuyển từ trồng mía sang nuôi thủy sản.
Nhất là tôm thẻ chân trắng, khiến diện tích liên tục tăng từ vài trăm hecta vào năm 2009 lên hơn 3.000 hecta.
Những vuông tôm nằm san sát hai bên trục lộ chính của Cù Lao.
Cũng nhờ nuôi tôm, nhiều nông dân chân đất đã trở thành tỷ phú với thu nhập vài tỷ đồng một năm.
Những ngôi nhà tường biệt thự khang trang mọc lên giữa cù lao sông nước.
Như một bức tranh sáng về sự đổi thay của dùng đất anh hùng.

cũng nhờ nuôi tôm nhiều nông dân chân trắng như một bức tranh sát hai bên trục lộ chính của cù lao
Cù Lao Dung đang trên đường xây dựng và phát triển với rất nhiều dự án lớn như mở rộng, nâng cấp tuyến lộ xương sống của Cù Lao chiều dài 33 km, 82 km đê sông, 12 km đê biển, hệ thống điện, tổng kinh phí hơn 800 tỷ đồng.
Đặc biệt sẽ tận dụng các lợi thế khi có cầu Đại Ngãi đi qua địa bàn để tiếp tục hoàn thiện cơ sở hạ tầng về giao thông.
Hai bên bờ sông Hậu thuộc tỉnh Sóc Trăng và Trà Vinh đã, đang và sẽ hình thành các khu công nghiệp như Trung tâm Điện lực Long Phú, Cảng cá Trần Đề, khu thương mại Đại Ngãi, khu kinh tế Định An.
Mở ra những tiềm năng và cơ hội lớn để Cù Lao Dung sẽ đẩy mạnh phát triển thương mại, dịch vụ.
Với tiềm năng, lợi thế cùng với quyết tâm cao của đảng bộ và nhân dân nơi đây, chúng tôi tin rằng.
Cù Lao Dung sẽ cất cánh một ngày không còn xa nữa. 10 năm về lại nơi đây, điện sáng lên trên những làng quê, vùng đất xưa nay đã.